Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Minh sinh năm 1989 và Nguyễn Thị Thùy Phương sinh năm một nghìn chín trăm.
Cùng ngụ khu phố 4 phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vận chuyển mua bán thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Tây Ninh đã bắt quả tang hai đối tượng trên.
Đang vận chuyển số lượng lớn thuốc lá điếu ngoại nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ gồm 16 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu được bịt kín bên trong các bọc ni lông màu đen.
được cất dấu trên xe ô tô mang biển số sáu mươi c hai mươi sáu nghìn một trăm bốn mươi tám
Hiện vụ việc đang được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục điều tra làm rõ.